Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, theo Sở Y tế Hà Nội, từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8.
Thành phố ghi nhận 26 ca mắc mới COVID-19, trong đó 19 ca tại cộng đồng, 7 ca tại khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo chùm ca bệnh: ho sốt thứ phát là 18 ca, sàng lọc ho sốt 2 ca, Tân Mai, Hoàng Mai 2 ca, nhà thuốc 95 Láng Hạ 3, Bùi Thị Xuân Hai Bà Trưng 1.
Và tính đến trưa nay, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 1.514 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 912 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 602 ca.
Thưa quý vị, tất cả các lái xe luồng xanh ở Hà Nội đều phải có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Đây là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nhằm ngăn chặn dịch lây lan qua luồng xanh vận chuyển hàng hóa.
Theo đó, toàn bộ người trên phương tiện phải có chứng nhận xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Theo phương pháp real time PCR hoặc test nhanh kháng nguyên, còn hiệu lực và khai báo y tế trong suốt hành trình.
Trước đó, có một số lái xe lợi dụng được cấp giấy thông hành để tổ chức chở người trái phép.
Nhiều lái xe không có giấy xét nghiệm âm tính hoặc giấy xét nghiệm hết hạn.
Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết sẽ đẩy nhanh việc test nhanh cho đội ngũ lái xe chở hàng hóa thiết yếu.
Tại các chốt kiểm soát bằng 100.000 bộ kit mà chính phủ vừa bàn giao cho bộ.
Chợ, siêu thị, trung tâm thương mại có vai trò quan trọng trong việc đảm bảo nguồn cung các mặt hàng thiết yếu.
Nhưng đồng thời cũng là những địa điểm tiềm ẩn rủi ro và nguy cơ lây lan dịch bệnh cao do tập trung đông người.
Chính vì vậy, việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại các địa điểm này.
Cần phải được tăng cường giám sát chặt chẽ hơn nữa.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại một số cửa hàng tiện ích và siêu thị ở Hà Nội.
Tại cửa hàng tiện ích trên phố Trần Quý Kiên, phục vụ nhu cầu thiết yếu cho phần lớn người dân tại khu vực này.
Vì vậy, việc tăng cường công tác phòng dịch được cửa hàng chú trọng.
Trong đợt giãn cách này thì bên cửa hàng tôi thì mặc dù mở cửa từ 24 trên 24 nhưng mà.
Và cung cấp thiết yếu tất cả các mặt hàng cho người dân.
Nhưng mà bên cạnh đấy thì cửa hàng cũng có triển khai rất tích cực về cái 5K cho người dân đến mua hàng.
Đảm bảo về sát khử khuẩn, đeo khẩu trang cũng như là đảm bảo giãn cách 2 mét khi những cái người đến mua hàng.
Bên cạnh đấy thì có những trường hợp mà có nhiệt độ thân nhiệt cao.
Thì bên cửa hàng tôi sẽ ghi lại thông tin cá nhân.
Và sau đấy sẽ gửi những thông tin đấy về bên.
chỗ y tế địa phương để còn có những biện pháp nhanh nhất.
Còn tại một trung tâm thương mại trên địa bàn quận Long Biên.
Là trung tâm lớn, lượng người đến khá đông.
Tại các cửa ra vào đều có các tổ kiểm soát phòng dịch.
Chị Bùi Thị Liên ở phường Bồ Đề lựa chọn tới siêu thị mua hàng.
Theo chị, tại siêu thị, công tác phòng dịch khá nghiêm ngặt mà mặt hàng cũng phong phú.
Giữa thời điểm dịch này thì mình cũng chọn đi siêu thị.
Những cái siêu thị mà kiểm soát dịch tốt.
Bởi vì là khi đến đây thì đều phải khai báo y tế.
Rồi là kiểm tra nhiệt độ, rồi là giữ khoảng cách an toàn.
Và mặt hàng ở đây thì rất là phong phú.
Để yên tâm là phòng tránh dịch bệnh, hạn chế ra ngoài.
Thời điểm này, các siêu thị khẳng định công tác phòng dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Bên cạnh đó sẽ liên tục bổ sung hàng hóa thiết yếu.
Không để khan hàng hoặc không có hàng phục vụ người dân.
Khi mà thấy tình hình dịch bệnh có căng thẳng lên.
Thì chúng tôi đã tăng dự trữ lên khoảng 300%.
Đặc biệt là những cái hàng thiết yếu.
Trong những cái mùa dịch trước mà khách hàng tiêu dùng rất là nhiều.
Khi mà vào siêu thị thì toàn bộ các mặt hàng tươi sống.
Cũng vẫn rất là đầy đủ.
Rồi mặt hàng thực phẩm khô chúng tôi tăng cường lên.
Khách hàng yên tâm là hàng hóa rất là phong phú.
bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Của các cửa hàng tiện ích, siêu thị, trung tâm thương mại.
Mỗi người dân khi đến các điểm tập trung đông người như.
Siêu thị, trung tâm thương mại.
Cần tuân thủ khuyến cáo của Bộ Y tế.
Việc tuân thủ chấp hành tốt các quy định.
Về phòng chống dịch covid 19 tại những nơi này.
Là hết sức quan trọng để cùng chung tay.
Ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã tạm giữ phương tiện ô tô.
Đồng thời ra quyết định xử phạt 37 triệu đồng.
Đối với ông Thái Hoàng Hùng.
Trú tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Vì vi phạm nồng độ cồn và vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tối ngày 4 tháng 8, công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với tổ tuần tra.
Số 3 công an tỉnh Đồng Nai.
Đã kiểm tra phát hiện ông Thái Hoàng Hùng.
tuổi, là trưởng phòng.
Của một quỹ tín dụng trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Điều khiển xe ô tô.
biển kiểm soát sáu mươi a hai nghìn tám trăm chín mươi bốn
Lưu thông trên Cách Mạng Tháng 8.
thành phố Biên Hòa.
Khi yêu cầu dừng xe kiểm tra, tổ công tác xác định.
Ông Hùng không thuộc các trường hợp được ra đường.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
để phòng dịch theo quy định.
Ông Hùng bị lập biên bản xử phạt.
Vi phạm hành chính về hành vi không thực hiện.
Các biện pháp đảm bảo phòng dịch.
Với mức phạt là 2 triệu đồng.
Ngoài ra, khi lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành đo nồng độ cồn.
Đối với ông Hùng, kết quả vượt quá.
mg trên một lít khí thở.
Ông Hùng còn bị lập biên bản.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực trật tự an toàn.
Giao thông với mức phạt là 35 triệu đồng.
Đồng thời tước giấy phép lái xe.
Trong thời gian 23 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hứa Hán Võ.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Trú tại số 108 trên 22.
Đường Hậu Giang, phường 11, quận 6.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Hứa Hán Võ là đối tượng đã ép xe.
Đồng chí Đại úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ công an quận 6.
Nhằm thoát khỏi sự truy đuổi.
Khiến cho đồng chí Tài bị tai nạn và tử vong.
Vào chiều ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Tổ công tác công an quận 6.
Trên đường tuần tra kiểm soát.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phát hiện một thanh niên đang lưu thông trên đường.
Sau 18 giờ.
Tổ công tác yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Phát hiện thanh niên có nghi vấn sử dụng ma túy trái phép.
Nên đã đưa về trụ sở công an phường mười một.
Để test ma túy và xử lý.
Khi gần đến trụ sở công an phường.
Thì đột nhiên đối tượng phóng xe bỏ chạy.
Tổ công tác lập tức truy đuổi.
Đến phường Lò Gốm.
Thì đối tượng ép xe khiến xe của đồng chí Phan Tấn Tài.
Lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng do chấn thương quá nặng.
Đồng chí Tài đã không qua khỏi.
Và hy sinh vào lúc 21 h 30 phút.
Ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Và ngay trong tối ngày 2 tháng 8.
Đối tượng đã đến công an phường.
Để tự thú.
Qua test nhanh.
Đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan điều tra.
Hứa Hán Võ khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau hơn 2 ngày.
Truy bắt đến 11 giờ 30 phút.
Hôm nay 5 tháng 8.
Công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ được hai đối tượng cướp xe máy.
Của chị Lê Thị Trâm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
trú tại phường Mỹ Đình 1.
quận Nam Tử Liêm.
Là nhân viên tổ môi trường Đại Mỗ.
Chi nhánh Cầu Diễn.
Hai đối tượng bị bắt giữ.
Là Bùi Quý Dương.
Sinh năm 2003.
Trú tại phường Mai Động.
quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Trịnh Minh Hiếu.
sinh năm hai nghìn.
Trú tại phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ.
tăng vật vụ án.
Hiện lực lượng chức năng.
Đang tiếp tục truy bắt.
Những tên cướp còn lại.
Để làm rõ và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Như đã đưa tin, khoảng 1 giờ 55 phút.
Ngày ba tháng 8.
Chị Trâm là nhân viên môi trường.
Đang dắt xe máy từ ngõ hai trăm.
Đường Đại Mỗ.
Đến trước cửa nhà số 223 đường Đại Mỗ.
Thì bị một nhóm bốn thanh niên.
Đi trên hai xe máy đi ngược chiều.
Rồi quay lại áp sát đe dọa.
Và cướp đi chiếc xe máy của chị.
Mặc nạn nhân kêu khóc van xin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đang kiểm tra xác minh vụ việc.
Có dấu hiệu làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Phát hiện vào ngày 26 tháng 4 năm 2021.
Tại km số 10 quốc lộ Nghi Sơn.
Bãi Trảnh thuộc địa phận.
Xã Tân Trường.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và tạm giữ một xe ô tô con 5 chỗ.
Dán tem kiểm định giả.
Sử dụng biển kiểm soát giả để lưu thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Thông báo ai là chủ sở hữu.
Của xe ô tô con 5 chỗ.
Nhãn hiệu Chevrolet.
Màu ghi biển kiểm soát giả 29A 523.

Số khung nguyên thủy.
Số máy đã bị tẩy xóa.
Thì đến công an thị xã Nghi Sơn.
Địa chỉ tiểu khu 5.
Phường Hải Hòa.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Để giải quyết.
Khi đến mang theo giấy tờ có liên quan.
Gặp đồng chí Lê Sĩ Hải.
Điều tra viên đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế.
Và chức vụ để làm việc.
Số điện thoại liên hệ.
Các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, phòng cảnh.
xin tiếp tục với những thông tin
Về tội giết người. Phạm ba tội danh chứa chấp hoặc.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Duy.
sinh năm hai nghìn
2000, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Chính Tiến.
Xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Câu Đông.
Xã Quang Trung.
Huyện An Lão.
Thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện An Lão.
Thành phố Hải Phòng.
Ra quyết định truy nã.
Về hai tội.
Cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Và hủy hoại.
Hoặc cố ý.
Làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.